Năm nay, thành phố Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa cùng các hoạt động văn nghệ ngoài trời.
Và chương trình đếm ngược countdown chào năm mới như các năm trước, thay vào đó là một số hoạt động trực tuyến.
Đón Tết Dương lịch 2022, tại các khu vực công cộng, các tuyến phố, khu dân cư trên địa bàn Hà Nội.
Đã được trang hoàng rực rỡ với sắc đỏ chủ đạo của cơ đảng, cơ tổ quốc và các tấm pano áp phích.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, do quận đang ở cấp độ 3 vùng cam.
Nên các hoạt động chào đón năm mới 2022 trên địa bàn đều dừng lại.
Các hoạt động và sự kiện tập trung đông người trên địa bàn quận Hoàn Kiếm cũng sẽ bị hạn chế.
Nhà hàng, dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.